Tiêu xài cá nhân. Công an thành phố Nam Định đã khởi tố Nguyễn Tiến Lộc về tội cướp tài sản. Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý. Tại An Giang, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, có đối tượng nghi vấn phạm tội về ma túy.
Lực lượng công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã đến hiện trường để kiểm tra.
Qua kiểm tra, đối tượng khai nhận tên Trần Hòa Hưng.
Khám xét trên người đối tượng Hưng và trong cốp xe mô tô, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Hưng đang cất giấu 9 bịch ma túy đá với trọng lượng gần 27 gram cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hưng khai nhận số ma túy này vừa mua của một đối tượng lạ mặt ở huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ mang về sử dụng, khi đến khu vực trên thì bị bắt.
Còn tại Bình Định, Trần Văn Tình, chú huyện Hoài Ân cũng vừa bị công an huyện Hoài Nhơn bắt tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tình bị phát hiện cùng hai thanh niên khác có nhiều biểu hiện nghi vấn. Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an huyện thu giữ trên người Tình ba gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Tiếp tục khám xét tại nhà Tình, lực lượng công an thu giữ thêm một gói ni lông tương tự.
Kết quả giám định toàn bộ những chất thu bên trong bốn túi trên đều là ma túy đá với tổng trọng lượng hơn 22 gram.
Trần Văn Tỉnh khai nhận để có tiền ăn chơi và thỏa mãn cơn nghiện nên đã đặt mua số ma túy trên về chia nhỏ bán cho các con nghiện trên địa bàn ở vùng quê.
Không quen biết và cũng không có mâu thuẫn gì, tuy nhiên chỉ vì bênh vực bạn mình, một thanh niên đã ra tay đánh thương tích cho nạn nhân 41%. Vụ việc vừa xảy ra tại tỉnh Kiên Giang.
Sáng nay, sau khi có kết luận giám định tỷ lệ thương tật, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Dương Hồng Tân sinh năm 2001, trú xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 2, sau khi nhậu xong, Tân với bạn là Nguyễn Văn Cá Đen cùng chú địa phương rủ nhau đi chơi bia tại nhà người quen ở cùng xóm thì gặp Nguyễn Văn Lập sinh năm 2004, chú cùng xã cũng đang chơi bia tại đây.
Do có mâu thuẫn từ trước nên khi vừa gặp nhau, Cá Đen và Lập xông vào ẩu đả. Lúc đó thay vì can ngăn bạn mình đánh nhau thì Tân lại bênh vực bạn, dùng cây gậy bia xông đến đánh vào đầu Lập, gây thương tích cho nạn nhân 41%. Vâng, thưa quý
Hiện nay tình trạng bạo lực học đường trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang có chiều hướng gia tăng với liên tiếp nhiều vụ việc bị phát hiện và phản ánh.
Để có môi trường giáo dục lành mạnh, gia đình, nhà trường và toàn xã hội cần chung tay đấu tranh với nạn bạo lực học đường.
Câu chuyện đau lòng xảy ra đối với một em học sinh 15 tuổi. Em này phải bỏ học giữa chừng bởi bị thương tích, mù một mắt.
Trước đó đang giờ giải lao tại trường trung học cơ sở.
Lộ, thành phố Quảng Ngãi, hai nam học sinh trong lúc đùa giỡn dẫn đến mâu thuẫn.
Tình cờ em gái này trong phòng vệ sinh đi ra và bị một nam sinh dùng miếng gạch men ném nhầm trúng vào mắt.
Do vết thương nặng, em học sinh này vĩnh viễn bị mù một mắt.
Vụ việc này nhà trường cũng đã giải quyết theo đúng quy trình, đưa ra hội đồng kỷ luật và mời phụ huynh học sinh.
Mời các em học sinh này cam kết và cũng giao cho gia đình.
Kết hợp cùng nhà trường là chăm sóc, nuôi dưỡng bệnh cho em, đồng thời là động viên em đến trường đi học.
Mới đây, hai nữ sinh 16 tuổi, học sinh trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ ở thành phố Quảng Ngãi.
Đã đánh nhau với hai nữ sinh lớp 9 ở thành phố Quảng Ngãi.
Hậu quả một em nữ sinh bị gãy tay.
Đó chỉ là hai trong số rất nhiều vụ việc liên quan đến bạo lực học đường trong các nhà trường.
Xảy ra trong những năm gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Có nhiều nguyên nhân của tình trạng bạo lực học đường.
Nhưng dù bất cứ nguyên nhân nào thì đều dẫn đến hậu quả đáng tiếc cho học sinh, ngành giáo dục và toàn xã hội.
Trước hết các em phải chăm chỉ học tập, chấp hành tốt cái nội quy quy chế của nhà trường.
Thứ hai là không được móc nối với cái đối tượng ngoài xã hội vào để gây gổ, đánh bạn bè mình.
Thứ ba là khi có vụ việc xảy ra thì phải biết kiềm chế.
Không được gây thương tích và gây tổn hại đến sức khỏe cũng như tinh thần đối với bạn bè mình.
Thứ tư là khi có việc xảy ra thì kịp thời báo nhà trường, báo thầy cô giáo để mà xử lý kịp thời.
Nếu vụ việc xảy ra mà không báo được với nhà trường thì nên với báo cơ quan chức năng.
Nhất là cơ quan công an để kịp thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay do sự thay đổi về tâm sinh lý lứa tuổi nên các em luôn muốn khẳng định mình.
Dễ dẫn đến những hành vi thiếu kiểm soát và thiếu kiểm chế bản thân.
Bên cạnh đó, tác động tiêu cực của yếu tố văn hóa như phim.
Ảnh, trò chơi mang tính bạo lực đã làm phát sinh tư tưởng tiêu cực và hành vi bạo lực.
Khiến các em dễ bị lôi kéo vào tệ nạn xã hội.
Chấp hành tốt nội quy của nhà trường. Đi học thì mình phải kiềm chế.
Có cái gì dạng như là mình không giải quyết được thì mình có thể thưa giáo viên.
Hoặc còn giáo viên không giải quyết được thì mình có thể thưa ban giám hiệu nhà trường.
Trước nạn bạo lực học đường, Công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục pháp luật đến học sinh, giáo viên và cán bộ nhân dân trên địa bàn phường.
Tham mưu cấp ủy chính quyền phường thành lập mô hình ngăn chặn bạo lực học đường.
Qua đó cảnh báo mối nguy hiểm, hậu quả của bạo lực học đường.
Và trách nhiệm phát hiện, thông báo, tố giác, ngăn ngừa hành vi bạo lực học đường của mọi công dân.
Sáng nay 28 tháng 5, một vụ tai nạn do điện giật đã xảy ra trên địa bàn xã Hiền Kiệt.
Huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa, khiến cho hai người tử vong.
Hai người bị nạn gồm anh Lương Văn Dấn và chị Vi Thị Giang.
Cùng chú tại bản Triềng Căm, xã Hiền Kiệt, khi hai người đang trên đường ra đồng gặt lúa.
Được biết vào đêm ngày 27 tháng 5, địa bàn huyện Quan Hóa xảy ra gió lốc lớn.
Làm đổ cột điện khiến cho dây điện vắt ngang qua suối.
Do sự việc xảy ra vào ban đêm, cơ quan điện lực chưa nắm được để cắt điện.
Đến sáng sớm ngày 28 tháng 5, anh Dấn và chị Giang lội qua con suối này đi gặt lúa.
Đã bị điện giật dẫn đến tử vong.
Nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Hiền Kiệt đã cử lực lượng tới phong tỏa hiện trường.
Đồng thời báo cho cơ quan điện lực cắt điện đảm bảo an toàn cho người dân.
Công an thành phố Vũng Tàu vừa phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông khiến cho hai người bị thương nặng.
khoảng sáu giờ mười năm phút xe khách mười sáu chỗ ngồi mang biển kiểm soát năm mươi một b hai mươi nghìn một trăm tám mươi tám
B 20188.
Trên xe in tên Hợp tác xã Du lịch Dịch vụ Toàn Thắng do một người đàn ông điều khiển lưu thông trên đường 30 tháng 4.
Theo hướng từ phường 12 về cầu Rạch Bà thì húc vào xe máy mang biển kiểm soát 72F9.
Do một người đàn ông khoảng 50 tuổi điều khiển đang dừng bên lề đường.
Sau đó chiếc xe khách tiếp tục húc văng một chiếc xe máy chưa rõ biển số do một người đàn ông điều khiển.
Cú húc mạnh khiến chiếc xe máy văng vào lề đường và đè bẹp một chiếc xe máy khác đang dựng bên lề đường.
Hậu quả của vụ tai nạn làm hai người bị thương nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, tài xế xe khách đã xuống xe rời khỏi hiện trường.
Một số nhân chứng cho biết vào thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc xe khách lưu thông với tốc độ rất cao.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đang tiếp tục tiến hành xác minh nhân thân của những người có liên quan đến vụ tai nạn.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu vực Thới Thạnh 2, phường Thới Thuận.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1980, không có nơi cư trú nhất định.
Và đối tượng Đặng Văn Hoàng, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Trinh Phú, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi sáu

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.